Đối tượng trong vụ án là Lương Thế Văn, 20 tuổi, trú tại xã Ia Xê, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội giết người.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 12 tháng 11 năm 2022, tại thôn 1 xã Ia Xê, huyện Sa Thầy.
Sau khi đã uống rượu, giữa Văn và chị Y Thảo là người sống chung như vợ chồng với Văn có xảy ra mâu thuẫn.
Mẹ Văn đã gọi ông Dần là bố đẻ của Văn về để can ngăn nhưng lại tiếp tục xảy ra ẩu đả.
Trong lúc xô xát, Văn đã dùng kéo đâm vào vùng ngực trái và vùng cổ của ông Dần khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sáng nay, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố 13 đối tượng thuộc công ty tài chính.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên Mirae Asset thuộc trụ sở cao ốc H3 đường Hoàng Diệu, quận 4 để điều tra về hành vi vu khống.
trước đó văn đã gọi ông dần là bố đẻ của văn về để can ngăn nhưng lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn
Hàng chục cảnh sát thuộc các đơn vị nghiệp vụ kiểm tra hành chính văn phòng công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên Mirae Asset.
Đây là công ty nước ngoài có trụ sở chính ở quận 1 do người Hàn Quốc làm tổng giám đốc.
Nơi đây được cấp giấy phép thành lập có chức năng cho vay, bao gồm cả cho vay trả góp, cho vay tiêu dùng.
Từ năm 2016, công ty này đã thuê văn phòng tại tầng 4 cao ốc H3 số 384 Hoàng Diệu, quận 4 để hoạt động thu hồi nợ.
Khách hàng vay phải cung cấp thông tin cá nhân, thông tin người thân khi ký kết hợp đồng vay với công ty với lãi suất từ 4,58% mỗi tháng.
Tương đương là 55% một năm dưới hình thức là trả góp hàng tháng.
Khi khách hàng đến hạn thanh toán, bộ phận thu hồi nợ sẽ chia khách hàng theo cấp độ thời gian nợ.
Nhóm khách hàng nợ trên 180 ngày sẽ bị các nhân viên công ty dùng điện thoại, các tài khoản mạng xã hội gọi điện, nhắn tin.
Chửi bới đe dọa, cắt hình ảnh của người vay tiền, người thân ghép vào ảnh cáo phó của đám tang.
Ảnh đồi trụy, thông báo truy tìm người trốn, cảnh báo lừa đảo để gửi cho khách hàng, người thân, bạn bè, đồng nghiệp của người vay tiền.
Qua mạng xã hội Zalo, Facebook nhằm gây sức ép buộc người vay tiền phải trả nợ.
Gây ra hai vụ cướp giật tài sản trên địa bàn trong hai ngày 15 và ngày 18 tháng 11.
Đối tượng Vương Quốc Đạt trú tại phường Hoàng Tân, thành phố Chí Linh vừa bị công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương bắt tạm giam.
vào ngày mười tám tháng mười một vương quốc đạt đã gây sức ép
Vụ cướp giật điện thoại của hai cháu bé 14 tuổi tại khu dân cư Khang Thọ, phường Chí Minh, thành phố Chí Linh.
Với thủ đoạn là điều khiển xe máy, che biển số, đeo khẩu trang đi dọc theo các tuyến giao thông.
Nhắm đến các mục tiêu là học sinh, phụ nữ để cướp giật tài sản.
Đạt thừa nhận với thủ đoạn tương tự đã gây ra một vụ cướp giật khác trên địa bàn phường Sao Đỏ vào ngày 15 tháng 11.
Nạn nhân là một phụ nữ đang ngồi trên ghế đá gần khu vực quảng trường công cộng.
Tổng giá trị tài sản trong hai vụ án khoảng 30 triệu đồng.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hay còn gọi là sổ đỏ là loại giấy tờ thường được người dân sử dụng.
Để thực hiện các giao dịch mua bán đất hay là các hợp đồng kinh tế khác có liên quan.
Tuy nhiên, nhiều người dân mất cảnh giác để các đối tượng lợi dụng việc này.
Làm giả hoặc sử dụng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và đáng chú ý là thủ đoạn làm giả ngày càng tinh vi.
Gây ra không ít hệ lụy cho gia đình các nạn nhân.
Mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận về các vụ án vừa xảy ra tại An Giang.
Trương Minh Hòa sinh năm 1997, chú huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Vừa bị công an thành phố Long Xuyên bắt giữ về các hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để có tiền tiêu và đầu tư tiền ảo, Hòa đã lên mạng xã hội đặt làm giả sổ đỏ.
Với giá từ 8 đến 10 triệu đồng một sổ.
Rồi đem thế chấp. Lần đầu 8 triệu là bên kia người ta nói là 8 triệu là để vay bà con xung quanh xóm ghiền thôi. Còn 10 triệu là có thể là vay của ngân hàng.
Lợi dụng lòng tin của nạn nhân và giấy tờ được làm giả rất tinh vi.
Chỉ từ 8 đến 10 triệu đồng để có được một giấy tờ đất giả.
Rồi đem giấy tờ đất giả này thế chấp để mượn số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Với thủ đoạn này, từ tháng 7 năm 2022 cho đến khi bị bắt.
Hòa đã lừa đảo chiếm đoạt được số tiền 270 triệu đồng của nạn nhân.
Hiền dữ lắm. Rồi nó nói giờ kẹt màng ống nước bơm tứ gãy đó, rồi đang sức vốn ra.
Rồi kẹt tiền quá, năn nỉ gắng giúp cho nó 120 triệu.
Thì thôi mình cũng gì mình thấy gì mình đi vay ngân hàng mình giúp một cỡ gần một tháng.
Cái nó mượn người khác đem lại một cái bằng khoán y gan như vậy nữa bề ngang.
Không chỉ làm giấy tờ đất giả.
Thời gian qua, Công an thành phố Long Xuyên đã phát hiện 5 vụ có dấu hiệu làm giả.
Và sử dụng giấy tờ giả của các cơ quan tổ chức để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đó đã khởi tố 3 vụ 2 bị can.
Các loại giấy tờ giả được đối tượng làm rất tinh vi, từ màu sắc, cỡ chữ cho đến con dấu.
Nếu chủ quan mất cảnh giác thì các cơ sở cầm đồ cũng như người dân.

Khi thực hiện các giao dịch cầm cố hoặc là mua bán tài sản.
Đặc biệt là đất đai và xe ô tô, xe gắn máy.
Thì chúng ta nên kiểm tra cái thông tin trên giấy chứng nhận hoặc là giấy đăng ký.
Có đúng là phải của người giao dịch hay không?
Thứ hai là chúng ta kiểm tra thêm bằng mắt thường thêm có dấu hiệu là cạo sữa, tẩy xóa.
Hay là có dấu hiệu làm giả khác hay không.
Và vấn đề thứ ba là chúng ta có thể là thông qua các cơ quan công chứng trên địa bàn để thực hiện việc hỗ trợ kiểm tra các cái tài liệu khi đem đi giao dịch.
Qua vụ việc trên, bên cạnh việc vào cuộc đấu tranh làm rõ của lực lượng công an thì người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Trong quá trình cầm cố sang nhượng đất đai hay xe mô tô, ô tô, nếu phát hiện những dấu hiệu bất thường hoặc nghi ngờ các đối tượng sử dụng giấy tờ giả thì cần báo ngay cho công an địa phương để kịp thời xử lý.
Tại Quảng Nam, người dân ở xã Tam Tiến, huyện Núi Thành vừa phát hiện một bao tải có chứa 20 gói chất rắn nghi là ma túy đá trôi giạt vào bờ biển.
Nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện một bao tải chứa vật thể lạ nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển.
Thuộc xã Tam Tiến, huyện Núi Thành, lực lượng công an biên phòng địa phương đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra bao tải màu trắng có chữ nước ngoài giống như chữ Thái Lan, bên trong có 20 gói ni lông màu xanh in chữ Trung Quốc và dòng chữ China Tea.
Trọng lượng mỗi gói 1 kg, bên trong mỗi gói có chứa các chất rắn màu trắng dạng cục nghi là ma túy tổng hợp.
Lực lượng chức năng đang tiến hành xác minh làm rõ, đồng thời tuyên truyền vận động nhân dân.
Nếu phát hiện các vật thể lạ có đặc điểm như trên thì giao nộp ngay cho lực lượng chức năng.
Vào chiều ngày hôm qua, hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cà Mau đã bất ngờ bao vây và triệt xóa tụ điểm đá gà ăn tiền.
Với sự tham gia của nhiều đối tượng tại khu vực khóm 9, phường 6, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ 15 đối tượng liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền, kiểm tra tại sân gà và.
Trên người của các đối tượng tạm giữ thêm số tiền hơn 63 triệu đồng cùng với một số tăng vật khác.
Hiện tăng vật và đối tượng đã được chuyển về phòng cảnh sát hình sự để xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ xét xử 74 bị cáo trong đường dây buôn lậu 200 triệu lít xăng.
Vào chiều ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đề nghị hội đồng xét xử buộc các bị cáo phải nộp lại tổng số tiền thu lợi bất chính.
Và tiền nhận hối lộ hơn 400 tỷ đồng để sung công quỹ của nhà nước.
Kết thúc phần luận tội, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc các bị cáo phải nộp lại tổng số tiền thu lợi bất chính.
Và tiền nhận hối lộ là hơn 400 tỷ đồng để sung công quỹ nhà nước.
Đồng thời đề nghị tịch thu nhiều tài sản có giá trị lớn của các bị cáo đã sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Trong số đó, bị cáo Đào Ngọc Viễn chịu trách nhiệm gần 47 tỷ đồng, bị cáo đã khắc phục 5 tỷ đồng.
Phan Thanh Hữu chịu trách nhiệm hơn 156 tỷ đồng và hơn 3 tỷ đồng nộp thay cho nhân viên. Bị cáo đã nộp 101 tỷ và 123.000 đô la Mỹ.
Viện Kiểm sát cũng đề nghị tịch thu 17 tàu thủy của các bị cáo phục vụ cho việc vận chuyển xăng buôn lậu, 22 xe bồn, 3 xe ô tô, 2 xe mô tô và 65 điện thoại di động.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát đề nghị tiếp tục kê biên 16 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản gắn liền với đất.
Đã thu giữ của các bị cáo để đảm bảo thi hành án, đồng thời đề nghị hủy bỏ quyết định kê biên, trả lại cho các bị cáo 34 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở gắn liền với đất và tiếp tục phong tỏa 33 tài khoản, 5 thẻ tiết kiệm của các bị cáo với số tiền hơn 161 tỷ đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an tp Tây Ninh vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp 4 đối tượng là Phùng Văn Hiếu, Hoàng Văn Kiên cùng chú tại tỉnh Hải Dương.
Vũ Minh Phúc chú tỉnh Lâm Đồng và Nguyễn Đức Lưu chú tại tỉnh Quảng Ninh để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng.
Qua công tác nắm tình hình vào chiều ngày hôm qua tại sở phường Hiệp Ninh, thành phố Tây Ninh, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Tây Ninh đã bắt quả tang hai đối tượng là Vũ Minh Phúc và Nguyễn Đức Lưu đang thu tiền lãi ngày của những người vay tiền.
Thu giữ gần 3 triệu đồng tiền mặt, 4 điện thoại di động và nhiều giấy tờ có liên quan.
Điều tra mở rộng, đội cảnh sát hình sự bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng là Phùng Văn Hiếu và Hoàng Văn Kiên khi đang trên đường lẩn trốn tại khu vực xã Bàu Năng, huyện Dương Minh Châu.
Qua điều tra, lực lượng công an xác định từ tháng 4 năm 2022, Phùng Văn Hiếu từ Hải Dương vào thuê nhà trọ tại thành phố Tây Ninh cùng với ba đối tượng trên để cho vay lãi nặng.
Để nhiều người biết đến hoạt động cho vay của mình, các đối tượng đã quảng cáo trên các trang mạng xã hội cùng với số điện thoại của mình để người vay liên hệ.
Tiền trốn nợ hoặc là trả chậm, các đối tượng sẽ điện thoại hăm dọa, tạo áp lực để buộc người vay trả tiền.
Đến khi bị bắt giữ, các đối tượng đã cho khoảng 40 người vay với số tiền trên 300 triệu đồng, thu lợi bất chính trên 50 triệu đồng.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hay còn gọi là sổ đỏ là loại giấy tờ thường được người dân sử dụng để thực hiện các giao dịch mua bán đất hay là các hợp đồng kinh tế khác có liên quan.
Tuy nhiên, nhiều người dân đã mất cảnh giác để các đối tượng lợi dụng việc này làm giả hoặc là sử dụng các.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đáng chú ý là thủ đoạn làm giả ngày càng tinh vi, gây ra không ít hệ lụy cho gia đình các nạn nhân.
Sau đây mời quý vị theo dõi ghi nhận về các vụ án vừa xảy ra tại An Giang.
Trương Minh Hòa sinh năm 1997, chú huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang, vừa bị công an thành phố Long Xuyên bắt giữ về các hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để có tiền tiêu và đầu tư tiền ảo.
Hòa đã lên mạng xã hội đặt làm giả sổ đỏ với giá từ 8 đến 10 triệu đồng một sổ rồi đem thế chấp.

chỉ từ tám đến mười triệu đồng để có được một giấy tờ
Chỉ từ 8 đến 10 triệu đồng để có được một giấy tờ đất giả, rồi đem giấy tờ đất giả này thế chấp để mượn số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Với thủ đoạn này, từ tháng 7 năm 2022 cho đến khi bị bắt, Hòa đã lừa đảo chiếm đoạt được số tiền 270 triệu đồng của nạn nhân.
Hiền dữ lắm. Rồi nó nói giờ kẹt màng ống nước, bơm tứ gãy đó, rồi đang sức vốn ra.
Rồi kẹt tiền quá, năn nỉ gắng giúp cho nó 120 triệu.
Thì thôi mình cũng vậy, mình thấy gì mình đi dây.
Ngân hàng giúp một cỡ gần một tháng, cái nó mượn người khác đem lại một cái bằng khoán y gan như vậy nữa.
Bề ngang 20 m, bề dài 100 m, nó hai cái giống hệt nhau à.
Không chỉ làm giấy tờ đất giả, thời gian qua công an thành phố Long Xuyên đã phát hiện 5 vụ có dấu hiệu làm giả.
Và sử dụng giấy tờ giả của các cơ quan tổ chức để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua đó đã khởi tố 3 vụ 2 bị can.
Các loại giấy tờ giả được đối tượng làm rất tinh vi, từ màu sắc, cỡ chữ.
Cho đến con dấu. Nếu chủ quan mất cảnh giác thì các cơ sở cầm đồ cũng như người dân dễ bị sập bẫy.
Khi thực hiện các giao dịch cầm cố hoặc là mua bán tài sản, đặc biệt là đất đai và xe ô tô, xe gắn máy.
Thì chúng ta nên kiểm tra cái thông tin trên giấy chứng nhận hoặc là giấy đăng ký.
Có đúng là phải của người giao dịch hay không?
Thứ hai là chúng ta kiểm tra thêm bằng mắt thường thêm có dấu hiệu.
Là cạo sửa, tẩy xóa hay là có dấu hiệu làm giả khác hay không.
Và vấn đề thứ ba là chúng ta có thể là thông qua các cơ quan công chứng trên địa bàn.
Để thực hiện việc hỗ trợ kiểm tra các cái tài liệu khi đem đi giao dịch.
Qua vụ việc trên, bên cạnh việc vào cuộc đấu tranh làm rõ của lực lượng công an.
Thì người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Trong quá trình cầm cố sang nhượng đất đai hay xe mô tô, ô tô.
Nếu phát hiện những dấu hiệu bất thường hoặc nghi ngờ các đối tượng sử dụng giấy tờ giả.
Thì cần báo ngay cho công an địa phương để kịp thời xử lý.
Công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa tiến hành triệu tập 3 đối tượng cùng sinh năm 2007.
Là học sinh của trường Trung học phổ thông huyện Tuần Giáo để xác minh làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng được triệu tập là Lường Ngọc Thủy, Tạ Thanh Tài, Lò Minh Hải.
Trước đó, công an huyện Tuần Giáo đã tiếp nhận tin báo của chị Lò Thị Huệ.
Trú tại bản Cang, xã Quài Nưa, huyện Tuần Giáo về việc vào tối ngày 16 tháng 11 vừa qua.
Tại khu vực sân vận động huyện Tuần Giáo.
Em trai của chị là Lò Văn Thao, sinh năm 2007, là học sinh của lớp 10 A5.
Đã bị ba thanh niên đi trên xe đạp điện không quen biết dùng gậy đập vào đầu.
Khiến cho Thao bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện huyện và đã được chuyển đến bệnh viện đa khoa tỉnh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Tuần Giáo đã nhanh chóng triển khai lực lượng điều tra.
Xác định và làm rõ, triệu tập ba đối tượng trên đến trụ sở công an để làm việc.
Cả ba đối tượng khai nhận chính là nhóm thanh niên đã dùng hung khí chuẩn bị từ trước.
Gây thương tích cho Thao vào tối ngày 16 tháng 11.
Tại Quảng Nam, người dân ở xã Tam Tiến, huyện Núi Thành vừa phát hiện một bao tải.
Có chứa 20 gói chất rắn nghi là ma túy đá trôi giạt vào bờ biển.
Nhận được tin báo của người dân về việc phát hiện một bao tải chứa vật thể lạ nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển.
Thuộc xã Tam Tiến, huyện Núi Thành. Lực lượng công an, biên phòng địa phương đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra bao tải màu trắng có chữ nước ngoài giống chữ Thái Lan.
Bên trong có chứa 20 gói ni lông màu xanh, in chữ Trung Quốc và dòng chữ của Trung Quốc.
Trọng lượng mỗi gói 1 kg, bên trong mỗi gói có chứa các chất rắn màu trắng dạng cục nghi là ma túy tổng hợp.
Lực lượng chức năng đang tiến hành xác minh làm rõ, đồng thời tuyên truyền vận động nhân dân.
Nếu phát hiện các vật thể lạ có đặc điểm như trên thì giao nộp ngay cho lực lượng chức năng.
Mua bán trái phép chất ma túy, bị cáo Lương Võ Văn Toàn.
Trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa bị Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê đưa ra xét xử.
Vào ngày 8 tháng 10, tại căn hộ nằm trong kiệt 354 Trần Cao Vân.
Khi đang chuẩn bị giao ma túy cho con nghiện thì.
Bị công an bắt quả tang, phát hiện nhiều gói ma túy thuốc lắc và kentamin được cất giấu trong xe máy.
Tại tòa, bị cáo thừa nhận đã nhiều lần mua bán ma túy cho các con nghiện trên địa bàn và trực tiếp đi giao.
tòa nhân dân quận thanh khê tuyên phạt lương võ văn toàn bốn năm sáu tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma tuy